Trong những ngày cả nước hân hoan đón xuân mới, kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã tìm về xã Kim Bình, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Nơi diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng vào tháng 2 năm 1951.
Quê hương cách mạng đang đổi thay từng ngày, năm nay không chỉ chào đón xuân mới ấm no hơn.
Người dân nơi đây còn đang rất vui mừng vì di tích lịch sử quốc gia Kim Bình chuẩn bị được xếp hạng di tích lịch sử quốc gia đặc biệt.
Đây là khu di tích Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng đã được trùng tu, tôn tạo theo nguyên mẫu.
Tháng 2 năm 1951, Kim Bình được Trung ương Đảng, Bác Hồ chọn làm địa điểm tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng.
Là một trong những người được phục vụ cho đại hội năm xưa, ông Ma Quang Ngân, 84 tuổi, thôn Đồng Cột, xã Kim Bình.
Nhớ lại những kỷ niệm chuẩn bị cơ sở vật chất phục vụ cho đại hội từ cuối năm 1950.
Các cán bộ trường Nguyễn Ái Quốc.
Bộ đội và nhân dân trong và ngoài xã Kim Bình đã tập trung xây dựng khu đại hội.

Không đi chặt đâu, nhưng mà chỉ có đi khuân vác về đánh đống thì cũng.
không đi chặt đâu nhưng mà chỉ có đi khuôn vác và đánh đống
Thôn mới, đời sống kinh tế của người dân Kim Bình hôm nay đã có bước phát triển mạnh.
Thu nhập bình quân đầu người đạt trên 22 triệu đồng một người một năm.
Hộ dân trong xã được sử dụng điện lưới quốc gia.
Trạm y tế và các trường học trên địa bàn xã đã đạt chuẩn quốc gia.
Ngay sau khi được công nhận thì chúng tôi trong năm 26 và năm 27 đã xây dựng những kế hoạch cụ thể.
Để triển khai tiếp tục duy trì nhiệm vụ trọng tâm chúng tôi đề ra để duy trì và giữ vững các tiêu chí nông thôn mới.
Là cái phát triển kinh tế để làm sao nâng cao cái thu nhập của người dân.
Đảm bảo đến năm 2020 chúng tôi đạt duy trì và được công nhận, tiếp tục công nhận là xã nông thôn mới.
Chắc chắn với sự đoàn kết, nỗ lực và vào cuộc của các cấp chính quyền và người dân nơi đây.
Kim Bình sẽ ngày càng phát triển, cuộc sống người dân sẽ càng no ấm hơn.